Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với những tin tức thời sự quan trọng khác.
Bộ Công an được giao trách nhiệm xây dựng dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Xác định đây là nhiệm vụ trọng tâm và từ nay đến cuối năm là giai đoạn nước rút để hoàn thành dự án.
Đòi hỏi phải triển khai đồng bộ quyết liệt các kế hoạch, giải pháp để tổ chức thực hiện.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến triển khai thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo triển khai cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Chủ trì hội nghị. Dự hội nghị còn có các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo, Trung tướng Lương Tam Quang, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Báo cáo tiến độ triển khai thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư cho thấy.
Thời gian qua, Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo thực hiện quyết liệt những nội dung liên quan đến xây dựng dự án.
Và đạt được những kết quả bước đầu nổi bật như đã tham mưu với Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Giấy tờ công dân và các cơ sở dữ liệu liên quan đến quản lý dân cư giai đoạn 2013-2020 hay còn gọi là đề án 899.
Đã tham mưu đẩy nhanh việc xây dựng văn bản quy phạm pháp luật, rà soát, đề xuất cải cách thủ tục hành chính phục vụ xây dựng dự án.
Trong đó đã đề nghị 24 bộ ngành thực hiện rà soát, thống kê 1.934 thủ tục hành chính.
Đến nay, 59 trên 63 địa phương đã hoàn thành thu thập phiếu thông tin dân cư với khoảng 80 triệu phiếu.
Chỉ đạo triển khai thực hiện thí điểm hệ thống quản lý dân cư tại Hải Phòng và các cơ sở dữ liệu về dân cư tại Hà Nội, Cần Thơ, Tây Ninh.
Với những kết quả công tác triển khai nêu trên đã tạo tiền đề căn bản cho giai đoạn nước rút triển khai và cơ bản hoàn thành dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư trong năm 2020 theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Hội nghị cũng đã công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc phê duyệt, điều chỉnh chủ trương đầu tư, báo cáo tình hình kết quả, tiến độ và kế hoạch tiếp tục triển khai thực hiện trong thời gian tới.
Dự thảo quy chế về thu thập, cập nhật thông tin và trách nhiệm của lực lượng công an cơ sở trong việc thường xuyên cập nhật, đối soát và bổ sung thông tin vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư có ý nghĩa rất quan trọng trong tiến trình xây dựng chính phủ điện tử, giảm thiểu các chi phí cho xã hội, cải cách triệt để các thủ tục hành chính rườm rà, sách nhiễu, là cốt lõi để cung cấp, phát triển các cơ sở dữ liệu của các ngành, các cấp.
Đồng thời, khi hoàn thiện cơ sở dữ liệu về dân cư sẽ góp phần nâng cao chất lượng công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, phục vụ phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Trước những tồn tại, khó khăn, vướng mắc trong quá trình triển khai thực hiện xây dựng dự án đã được các đại biểu đưa ra đánh giá, phân tích và để tiếp tục triển khai thực hiện dự án trong thời gian tới đạt hiệu quả, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu từ trung ương tới cơ sở phải thống nhất nhận thức đầy đủ tầm quan trọng và tính cấp bách của việc xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, góp phần đưa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư vào hoạt động trong thời gian sớm nhất.
Giám đốc công an các địa phương chỉ đạo rà soát nguồn nhân lực để việc triển khai dự án gắn liền với việc triển khai thực hiện theo khung tiêu chuẩn công an 4 cấp, nhất là lực lượng cảnh sát khu vực và công an chính quy. Đây là lực lượng nòng cốt ở cơ sở để triển khai thành công dự án. Công an các đơn vị địa phương.
giám đốc công an các địa phương chỉ đạo ra soát nguồn nhân lực để việc triển khai thành công dự án

Nhà nước và công tác nghiệp vụ của ngành. Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức buổi làm việc với Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên và các đơn vị liên quan để sơ kết giai đoạn 1 thực hiện chủ trương hỗ trợ xây dựng, sửa chữa nhà ở cho các hộ dân nghèo tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi làm việc. Đến dự buổi làm việc có các đồng chí Lê Minh Hưng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Trương Thị Ngọc Ánh, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Lò Văn Muôn, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh Điện Biên, Mùa A Sơn, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các ngân hàng thương mại tham gia thực hiện các chương trình an sinh xã hội cho huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Trong thời gian qua, lãnh đạo Bộ Công an và Tỉnh ủy Điện Biên đã quyết liệt chỉ đạo Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với các đơn vị chức năng thuộc Bộ Công an tham mưu đề xuất chủ trương triển khai xây dựng, sửa chữa nhà cho các hộ dân nghèo gặp nhiều khó khăn tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Qua đó góp phần giúp cho các hộ nghèo tại huyện Mường Nhé sớm ổn định cuộc sống, yên tâm lao động sản xuất, phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh trên địa bàn huyện.
Đến ngày 10 tháng 3 năm 2020, số nhà đã hoàn thiện và đang thi công, tập kết nguyên vật liệu chuẩn bị thi công là 757 nhà, chiếm 65,76% tổng số hộ thuộc diện hỗ trợ.
Phát biểu tại buổi làm việc, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên, các cơ quan đơn vị đã đồng lòng chia sẻ, ủng hộ Bộ Công an và Công an tỉnh Điện Biên trong triển khai thực hiện giai đoạn 1 của chương trình xã hội từ thiện đầy ý nghĩa.

Tình hình triển khai của các ngành, cơ quan, đơn vị địa phương được giao nhiệm vụ. Trên cơ sở đó, tổng hợp tình hình, kết quả thực hiện, khó khăn vướng mắc phát sinh để kịp thời báo cáo lãnh đạo Bộ Công an, Thường trực Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Ban chỉ đạo tỉnh để nắm, chỉ đạo xử lý kịp thời.
Chỉ đạo công an huyện Mường Nhé chủ động nắm tình hình, đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, có giải pháp thực chất để làm giảm tội phạm hình sự, tội phạm ma túy, giải quyết triệt để tình trạng di cư tự do trên địa bàn huyện Mường Nhé.
Cũng trong chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi làm việc giữa Bộ Công an, Ban Tổ chức Trung ương và Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Bàn về việc giải quyết tiêu chuẩn lý luận chính trị đối với cán bộ công an tham gia cấp ủy cơ sở nhiệm kỳ 2000.
Thực hiện kết luận của Ban Bí thư về vận dụng tiêu chuẩn lý luận chính trị cho số cán bộ công an dự kiến tham gia cấp ủy cơ sở nhiệm kỳ 2020.
Đây là sự quan tâm đặc biệt đối với Bộ Công an, giải quyết cho phép vận dụng tiêu chuẩn trình độ trung cấp lý luận chính trị đối với các đồng chí sĩ quan công an và quân đội.
Được đào tạo dài hạn trong các trường đào tạo sĩ quan quản lý, chỉ huy, các học viện và các trường đại học của Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân đã được xác định trình độ tương đương trung cấp lý luận chính trị theo quy định số 256 ngày 16 tháng 9 của Ban Bí thư.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã trao đổi, thảo luận nhằm tháo gỡ những khó khăn, vướng mắc trong việc xác nhận trình độ trung cấp lý luận chính trị cho cán bộ Công an Nhân dân và trao đổi về công tác đào tạo, xác định trình độ lý luận chính trị trong Công an Nhân dân.
Đặc biệt là việc kiểm tra công tác chuẩn bị của Bộ Công an để quyết định thành lập hội đồng thẩm định, tổ thư ký giúp việc hội đồng, thống nhất với Bộ Công an về thời gian, địa điểm họp hội đồng, báo cáo kết quả thẩm định với Ban Tổ chức Trung ương.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành chỉ đạo Cục Đào tạo tiếp tục đôn đốc công an các địa phương khẩn trương gửi danh sách hồ sơ cán bộ Công an nhân dân thuộc diện dự kiến tham gia cấp ủy cơ sở nhiệm kỳ 2020-2025, tập trung đối với các đồng chí dự kiến bố trí chức vụ trưởng công an xã được đào tạo dài hạn trong Công an nhân dân.
Các học viện trong Công an Nhân dân tiến hành tổng kết 3 năm thực hiện thí điểm đào tạo cấp bằng xác nhận trình độ cao cấp lý luận chính trị trong Công an Nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Ban Tổ chức Trung ương, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh cùng đồng hành với Bộ Công an tháo gỡ những vướng mắc, tạo điều kiện để cán bộ công an sớm có xác nhận tiêu chuẩn lý luận chính trị để đảm bảo nguồn nhân lực tham gia cấp ủy cơ sở nhiệm kỳ 2000.
các học viện trong công an nhân dân tiến hành tổng kết ba năm thực hiện thí điểm đào tạo cấp bằng xác nhận trình độ cao cấp lý luận chính trị trong công an nhân dân tiến hành tổng kết ba năm thực hiện thí điểm đào tạo cấp ủy cơ sở nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm